Ngày 14 tháng 6 tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội.
Tổ chức ngày hội hiến máu giọt máu hè hai nghìn hai mươi.
Đây là một trong những sự kiện hiến máu được tổ chức nhân ngày quốc tế người hiến máu 14 tháng 6.
Đồng thời nhằm khắc phục và giảm thiểu tình trạng khan hiếm nguồn người hiến máu trong dịp hè 2024.
Với thông điệp "Máu an toàn cho mọi người", Ngày Quốc tế người hiến máu năm nay nhấn mạnh đến tinh thần đoàn kết.
Giá trị nhân ái và sự thấu hiểu của cộng đồng với những người bệnh cần máu.
Từ đó thể hiện sự quan tâm, sẻ chia sâu sắc thông qua nghĩa cử cao đẹp, hiến máu cứu người, góp phần mang lại sự sống cho người bệnh.
Cũng nhân ngày hội hiến máu Giọt máu hè 2019, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã trao chứng nhận cho những người hiến máu rất nhiều lần.
Đồng thời, 50 xuất quà ý nghĩa cũng được các nhà hảo tâm trao cho các bệnh nhân, bệnh nhi đang điều trị tại Viện Huyết học Trung ương.